Đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính và trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã bắt quả tang nhóm đối tượng tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền trên địa bàn Mỹ An, huyện Mang Thít.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tại quán ăn của bà Đỗ Thảo Quyên, chú ấp An Hương 1, xã Mỹ An, huyện Mang Thít.
Tổ công tác phát hiện có nhóm người tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền, tiến hành vây bắt được 7 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 8 điện thoại, hai bộ bài tay đã qua sử dụng cùng với số tiền trên 25 triệu đồng.
Đội cảnh sát trật tự phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã bàn giao lại cho công an xã Mỹ An, huyện Mang Thít tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Tại Cà Mau, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau đã bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc ấp Rạch Muỗi.
Xã Phú Hưng, huyện Cái Nước, bắt quả tang 26 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Kiểm tra trên người và tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 8 con gà, 10 cuộn băng keo, tiền mặt.
Cùng một số tăng vật phục vụ cho việc đá gà ăn tiền.
Sau khi bị bắt, các đối tượng đã được bố trí kiểm tra y tế và xét nghiệm covid trước khi chuyển về cơ quan.